Việt Nam đã không ghi nhận ca nhiễm COVID-19 mới.
Số ca nhiễm được ghi nhận gần nhất là hai người vào sáng ngày hôm qua.
Và cho đến nay, tổng số ca nhiễm của Việt Nam là 251 người.
Trong đó số người đang nhiễm là 125 và đã bình phục là 126 người.
Đây là lần đầu tiên số người bình phục tại Việt Nam đã cao hơn số người đang nhiễm COVID-19.
Trong tổng số 251 trường hợp kể trên thì có 156 người từ nước ngoài.
Chiếm 62,6%, 95 người mắc COVID-19 từ nguồn lây thứ phát.
Dự kiến là trong ngày hôm nay, Bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ, tp hcm.
Sẽ công bố hai bệnh nhân được điều trị khỏi là bệnh nhân thứ 203 và bệnh nhân thứ 200.
Nhằm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên các tuyến giao thông.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã thành lập 5 chốt kiểm tra.
Các tuyến giao thông cửa ngõ ra vào địa phận tỉnh Ninh Bình. Các chốt kiểm tra liên ngành sẽ tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ hàng ngày.
Mỗi chốt kiểm tra có 6 thành viên gồm lực lượng cảnh sát giao thông.
Thanh tra giao thông và cán bộ y tế tiến hành kiểm tra việc chấp hành chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và đây là biện pháp thiết thực của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Nhằm phòng chống dịch bệnh COVID-19 có hiệu quả, ngăn chặn đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh.
Đồng thời góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an tỉnh Thái Bình luôn thường trực chiến đấu, song song hai nhiệm vụ đó là đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Đi đôi với đảm bảo thực hiện nghiêm túc chỉ thị cách ly xã hội của Thủ tướng Chính phủ.
Tại xã Vũ Chính, thành phố Thái Bình, một không khí chủ động phòng chống dịch đã lan tỏa với phương châm.
Toàn dân chống dịch, lực lượng công an xã Vũ Chính với những cán bộ chiến sĩ.
Công an chính quy vừa nhận nhiệm vụ đã thể hiện được vai trò và trách nhiệm, góp phần kiểm soát chặt chẽ diễn biến tình hình tại địa phương.
Ngày hai lần sáng và tối, những chuyến xe tuyên truyền như thế này chạy khắp địa bàn xã Vũ Chính.
Liên tục phát đi những thông tin phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và đặc biệt thông tin để giúp người dân hiểu rõ, hiểu đúng về chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Từ ngày 2 tháng 4 đến nay, xã Vũ Chính đã thành lập 22 điểm chốt chặn tại khu vực cửa ngõ xã.
Hoạt động 24 trên 24 giờ kiểm soát toàn bộ người ra vào.
Tổ tự quản phòng chống dịch covid mười chín được thành lập tại từng thôn, khu dân cư.
Tất cả đã tạo thế trận toàn dân phòng chống dịch chặt chẽ và hiệu quả. Chúng tôi đã tập trung làm công tác tuyên truyền trên hệ thống đài truyền thanh của xã, của thôn tổ và như vậy là tuyên truyền về trực quan và các khẩu hiệu băng rôn ở đường để tuyên truyền qua.
Hệ thống của các đoàn thể hội nông dân, hội phụ nữ, hội cựu chiến binh, đoàn thanh niên và như vậy tổ chức tuyên truyền ở dưới các cái thôn tổ.
Và như vậy là chúng tôi dùng loa cơ động để tuyên truyền ở các thôn liên tục.
Để tiếp âm các cái đài của cấp trên và các cái thông báo ngắn gọn của địa phương.
Để nhân dân là như là tập trung vào phòng chống một cách đồng loạt và chủ động, và chúng ta coi đây là như chống địch.
Gia đình ông Hoàng Văn Bàn, trú tại thôn Vũ Trường.
Có con trai từ Hà Nội về thăm nhà.
Ngay sau đó, công an xã Vũ Chính phối hợp với trạm y tế xã đến tận nhà tuyên truyền.
Lấy lời khai y tế, kiểm tra sức khỏe, đo thân nhiệt các thành viên trong gia đình.
Những hoạt động như thế này được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Bởi ai cũng thấy yên tâm trước những diễn biến khó lường của dịch bệnh.
Chăm lo sức khỏe của các ban chống dịch của địa phương Bố Chính chúng tôi rất chu đáo.
Và ân tình như sáng nay là coi như là vào hỏi.
Chi tiết xem là bác có cái biểu hiện gì về ốm hay là sức khỏe nó có vấn đề gì không.
Thế mà hai nữa là trong cái ban ấy là rất là chu đáo đến với gia đình rồi.
Thường xuyên là cứ điện thoại hỏi cho gia đình.
Không để tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh gia tăng hoạt động.
Công an xã Vũ Chính đã thành lập các tổ tuần tra kiểm soát.
Luân phiên tổ chức tuần tra khép kín địa bàn, đảm bảo giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Ủy ban xã đã ra quyết định thành lập 14 tổ tự quản với 22 điểm chốt.
Trong đó là giao cho công an và ban quân sự xã là phối hợp để thực hiện việc thành lập các tổ tuần tra kiểm soát cơ động.
Để vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa kịp thời phát hiện người từ địa phương khác vào địa bàn.
Về cơ bản là công dân chấp hành tốt cái việc đeo khẩu trang cũng như.
Dừng đóng các cửa hàng kinh doanh không thiết yếu.
Cũng như là khai báo tờ khai y tế khi mà đi từ địa phương khác về địa bàn.
Có thể nhận thấy, tại xã Vũ Chính, từ chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể và lực lượng chức năng.
Đến từng quần chúng nhân dân, tất cả đang thể hiện sự đồng lòng trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.